Trong lâm phận vườn quốc gia sông Thanh tại các khu vực Thạch Mỹ 1, Thạch Mỹ 2 và khe Tà Vạt thuộc các tiểu khu 377 và tiểu khu 378, xã Đắc Rinh, huyện Nam Giang. Để hoàn tất công việc, lực lượng chức năng đã gửi cõng 6,2 tấn thuốc nổ, 1.000 kíp nổ điện, 2.400 quả nổ mồi. Quá trình bố trí vật liệu nổ đánh sập các hầm tuân thủ đúng nguyên tắc kỹ thuật, đảm bảo an toàn về người và trang bị.
Trong những năm qua, tình trạng khai thác vàng trái phép trong lâm phận vườn quốc gia sông Thanh diễn ra khá phức tạp.
Làm thất thoát tài nguyên, gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh thái, đa dạng sinh học, gây nguy cơ sạt lở vào mùa mưa bão. Thưa quý vị, Nghị định 136/2020 NDCP ngày 24 tháng 11 năm 2020 đã quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật Phòng cháy chữa cháy và quy định rõ điều.
thưa quý vị nghị định một trăm ba mươi sáu hai nghìn hai mươi ndcp ngày hai mươi bốn tháng mười một năm hai nghìn hai mươi đã quy định chi tiết thi hành một số nhu cầu

Toàn về phòng cháy và chữa cháy, nhưng thực tế vẫn còn nhiều hộ gia đình vi phạm. Vì vậy, nếu không nêu cao tinh thần trách nhiệm của mỗi hộ kinh doanh, nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ là rất cao. Cái vấn đề phòng cháy chữa cháy là hầu như là nói chung là cả bây giờ là tình trạng chung rồi. Bây giờ nắng nôi như thế này, nhiệt độ nó tăng cao như thế.

trong một buổi kiểm tra đột xuất của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận thanh xuân hà nội

Thưa quý vị, liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 trong bối cảnh dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp.
Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức thành hai đợt thi. Đợt một diễn ra vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7 tới đây.
Các trường trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm sẽ phối hợp bưu điện thành phố, quận quyện trong việc gửi phiếu báo danh cho học sinh trước ngày 27 tháng 6.
Thông tin cho phụ huynh thí sinh về nộp hồ sơ minh chứng với các trường hợp.
Thí sinh bị ảnh hưởng của dịch Covid-19 không thể dự thi vào ngày.
Và 8 tháng 7 sẽ tham gia thi đợt hai do nơi ở bị phong tỏa hoặc thuộc nhóm f f1 f2.
Theo phân loại của ngành y tế.
Tất cả các điểm thi phải thực hiện khử khuẩn trước một ngày và sau khi thi.
Vệ sinh môi trường sau mỗi buổi thi, trưởng điểm thi xây dựng phương án và hướng dẫn thí sinh.
Thực hiện đúng như phân cổng đưa đón theo nhóm phòng thi, phân hàng phân luồng khi đo thân nhiệt.
Theo nhóm phòng thi ít nhất 4 luồng đo thân nhiệt.
Giám sát sức khỏe từng cán bộ giáo viên, nhân viên và thí sinh trước khi vào các điểm thi.
Yêu cầu đeo khẩu trang trong toàn bộ thời gian ở tại điểm thi, sắp xếp 24 thí sinh một phòng.
Mỗi học sinh ngồi một bàn hoặc đảm bảo giãn cách, mỗi điểm thi bố trí nhân viên y tế trực.
Và hai phòng thi dự phòng để xử lý các trường hợp có biểu hiện bệnh.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự. Thưa quý vị, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ hai đối tượng thực hiện hành vi dùng roi điện.
Bình xịt hơi cay để cướp tài sản của người dân.
Gần 3 giờ sáng ngày 20 tháng 6, chị Nguyễn Thị Hồng Lý sinh năm 1986, ngụ ở xã Tân Thạnh Đông.
Huyện Củ Chi đang đứng nói chuyện với hàng xóm ở tiệm tạp hóa của nhà thì bất ngờ bị nhóm thanh.
Niên đi hai xe gắn máy chạy tới, dùng dụng cụ chích điện và bình xịt hơi cay tấn công. Đối tượng.
Nữ sau đó gom tài sản là điện thoại, dây chuyền, tiền mặt rồi có nhóm bỏ trốn. Nạn nhân cho biết.
Bị mất 3 điện thoại, dây chuyền vàng trị giá 35 triệu đồng, 18 triệu đồng tiền mặt.
Vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an.
Huyện Củ Chi phát hiện các đối tượng đang lẫn trốn ở một khách sạn ở huyện Hóc Môn nên kiểm tra bắt.
Giữ. Các đối tượng gồm Lương Minh Khang, sinh năm 1993, ngụ quận Bình Tân, hai tiền án cướp giật tài.
Sản, Hà Thị Kim Nguyên sinh năm 1994, Lê Vũ Việt sinh năm 1994, Võ Minh Dương sinh năm 1996.
Và Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1993. Cả bốn đối tượng đều nghiện ma túy. Ngoài ra, công an thu giữ nhiều.
Tăng vật có liên quan, trong đó có roi điện, bình xịt hơi cay, gậy vũ. Ngoài ra nhóm này còn khai nhận.
Đã thực hiện 6 vụ cướp giật khác, hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra. Thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với công.
Ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG. Theo quyết định này, PNJ đã thực hiện hành.
Vi vi phạm hành chính là chưa kê khai nộp thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa khuyến mại vượt mức.
Ký với Sở Công Thương đã kê khai thuế doanh thu tài chính không đúng quy định của pháp luật.
Đã tính vào chi phí được trừ vào các khoản chi không liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Với hành vi vi phạm trên, PNJ bị phạt tiền trên 167 triệu đồng. Cùng với đó, PNJ bị cơ quan thuế.
Truy thu số tiền hơn 835 triệu đồng, bao gồm thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp và.
Tiền chậm nộp thuế. Như vậy, tổng số tiền mà PNJ bị truy thu phạt là hơn 1 tỷ đồng. Cục Thuế Thành.
Hồ Chí Minh cũng nhấn mạnh, trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày nhận quyết định này, PNJ phải.
Nghiêm chỉnh chấp hành quyết định xử phạt. Nếu quá thời hạn mà công ty không tự nguyện chấp hành.
Thì sẽ bị cưỡng chế thi hành theo quy định của pháp luật.
Ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên cải tạo xe, tổ chức tụ tập đua xe trái phép ghi nhận tại tỉnh Vĩnh Long.
Sáng chế công nghệ đang góp phần hiệu quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và buồng xét nghiệm.
Covid-19 của Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an là một ví dụ.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức về giao thông. Sở Giao thông Vận tải Hà.
Nội cho biết vừa yêu cầu thanh tra sở phối hợp với phòng quản lý kết cấu hạ tầng giao thông.
Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông và Ủy ban nhân dân các quận.
Huyện, thị xã có mạng lưới giao thông đường thủy nội địa, tăng cường công.
Tác thanh tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các phương tiện thủy chở quá tải trên tuyến sông Hồng và.
Các tuyến sông khác có hoạt động giao thông đường thủy qua địa bàn. Sở Giao thông Vận tải yêu cầu.
Tập trung kiểm soát xử lý ngay tại các cảng bến tiếp nhận nguồn hàng nhằm ngăn chặn kịp thời.
Tình trạng phương tiện thủy chở quá tải trọng lưu thông, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đường thủy. Trước đó, Ủy ban An toàn giao thông cũng đã có văn bản yêu cầu Hà Nội giải quyết.
Tình trạng quá tải trên tuyến sông Hồng. Theo đó, đề nghị Ban An toàn giao thông Hà Nội.
Tăng cường các giải pháp trông giữ phương tiện thủy vi phạm và hạ tải trọng, đồng thời tăng cường.
Tuần tra kiểm soát xử lý các phương tiện thủy chở quá tải trên tuyến sông Hồng nói riêng.
Trên các tuyến đường thủy nội địa ở Hà Nội nói chung.
Hai nhân viên đường sắt có liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến một người.
Chết và hai người bị thương ở Quảng Ngãi đã bị khởi tố. Thông tin từ Công an huyện Bình Sơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố.
Hai bị can gồm Võ Thị Uyên, nhân viên gác chắn và Nguyễn Thanh Cương, nhân viên trực ban chạy tàu.
Ga Trị Bình, huyện Bình Sơn về tội vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp trong vụ tai nạn.
Giao thông giữa tàu hỏa và xe ô tô khiến một người chết và hai người bị thương xảy ra vào sáng.
Ngày 7 tháng 3 năm 2000.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện bình sơn đã ra quyết định khởi tố hai bị can gồm võ thị uyên